Thưa quý vị, chưa đầy một tháng nữa chúng ta sẽ đón Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2024.
Như một nét đẹp văn hóa, Tết Nguyên đán là dịp để mỗi người mỗi nhà có cơ hội được sum vầy.
Gặp mặt nhau sau một năm đi học hay là đi làm xa nhà.
Thế nhưng trong bối cảnh tình hình dịch bệnh COVID-19 vẫn còn nhiều diễn biến phức tạp như hiện nay.
Thì cách thức đón Tết năm nay được dự báo là sẽ có những thay đổi lớn.
Mới đây trên mạng xã hội đã chia sẻ một bức thư ngỏ của thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Khuyến cáo người dân là không về quê dịp Tết Nguyên đán nếu không thực sự cần thiết.
Song cư dân mạng đã bày tỏ những ý kiến trái chiều về nội dung này.
Đồng thuận có, phản đối có và đề nghị cần phải có sự thích ứng linh hoạt.
Theo đó, Thành ủy, Ủy ban nhân dân, Hội đồng nhân dân, Mặt trận Tổ quốc thành phố Thanh Hóa.
Đã phát đi thư ngỏ về việc chung tay cùng chính quyền thành phố.
Thực hiện các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Lãnh đạo UBND thành phố Thanh Hóa cho biết.
Thành phố không cấm người dân đi lại thăm người thân và gia đình vào bất cứ dịp nào chứ không riêng gì dịp Tết.
Tuy nhiên, trước tình hình dịch bệnh phức tạp, thành phố khuyến cáo người dân khi trở về quê.
Chấp hành tốt các quy định về phòng chống dịch COVID-19 để đón một cái Tết ấm cúng.
Bức thư ngỏ khiến không ít cư dân mạng bày tỏ sự băn khoăn.
Tôi là người xứ Thanh xa quê, nhưng nghe thông tin này tôi rất buồn.
Chẳng biết nghĩ sao nữa khi người thân ở.
Quê luôn chờ đợi con cái về sum họp.
Tết là ngày gia đình sum vầy mà lại nói không cần thiết thì không nên về.
Trong khi đường hàng không đang cố gắng khai thác tối đa để chờ kiều bào về đón cái Tết quê hương.
Cơ quan chức năng nên xem xét kỹ lưỡng trước khi đi đến quyết định.
Vaccine thì tiêm 2, 3 mũi hết rồi, mà còn như này thì cũng bó tay.
Tết là dịp người dân mong muốn ở bên gia đình nhất.
Như vậy thì còn gì là quê cha đất tổ nữa.
Tuy nhiên, cũng có một số ý kiến cư dân mạng bày tỏ về việc người dân cần cân nhắc về quê dịp Tết để đảm bảo an toàn phòng dịch.
Ủng hộ việc kêu gọi chứ không cấm, thời buổi dịch căng thẳng, thu nhập bị hạn chế, sẽ còn nhiều cái Tết khác nữa nên giờ chỉ hy vọng Tết an lành đến với bản thân và gia đình xã hội.
Một hai cái Tết không về có sao đâu, chung tay đẩy lùi dịch bệnh, giữ cho mình và.
một hai cái tết không về có sao đâu chung tay để lùi dịch bệnh giữ cho mình
đó mới thể hiện được ý thức và văn hóa cộng đồng chính quyền vận động người dân chứ đâu có cấm
tôi cũng là con em thanh hóa hai năm nay không giảm về nhà phần vì con nhỏ phần do tình hình dịch bệnh rất phức tạp do ở hà nội đang là tâm dịch của cả nước